Ukraine sẽ gửi cho Mỹ một báo cáo trong tuần này về việc sử dụng bom và đạn chùm do Washington cung cấp trong những gói viện trợ quân sự mới nhất.
Trong cuộc phỏng vấn với kênh CNN, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine cho biết ông đang chờ báo cáo và sẽ chuyển cho Lầu Năm Góc.
Quan chức này lưu ý báo cáo nói trên là một phần của thỏa thuận với Lầu Năm Góc về việc chuyển giao bom đạn chùm.
Vào ngày 7 tháng 7 vừa qua, Mỹ đã công bố gói viện trợ quân sự trị giá 800 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Lần đầu tiên bao gồm cả bom, đạn chùm.
Sự hỗ trợ của Washington đã vấp phải sự chỉ trích từ các tổ chức phi chính phủ cùng một số quốc gia châu Âu và Canada.
Bởi bom và đạn chùm được coi là nguy hiểm hơn đối với dân thường và có một quy ước mà nhiều quốc gia tham gia từ chối sử dụng và lưu trữ chúng.
Tổng thống Mỹ Joe Biden thừa nhận rằng việc chuyển giao bom đạn chùm cho Ukraine là một quyết định khó khăn.
Nhưng ông cho rằng đó là điều đúng đắn cần làm trong điều kiện thiếu đạn pháo.